Trước yêu cầu hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng trong các lĩnh vực, vấn đề nâng cao trình độ ngoại ngữ cho cán bộ làm nhiệm vụ xuất nhập cảnh tại các cửa khẩu, cảng hàng không quốc tế luôn được Cục Quản lý xuất nhập cảnh quan tâm.
Chính vì vậy, công trình biên soạn tài liệu tiếng Anh dành cho cán bộ chiến sĩ làm công tác kiểm soát xuất nhập cảnh của Đoàn Thanh niên Cục Quản lý xuất nhập cảnh là một trong những sáng kiến đáp ứng được yêu cầu thực tiễn của đơn vị.
Hàng ngày, cảng hàng không quốc tế Nội Bài tiếp đón hàng nghìn lượt khách thuộc các vùng lãnh thổ và các quốc gia trên thế giới.
Nắm bắt được yêu cầu nhiệm vụ thực tế công tác, đồng chí Ma Thị Thu Hằng thuộc Công an cửa khẩu Cảng hàng không quốc tế Nội Bài đã cùng lãnh đạo đơn vị xây dựng và biên soạn cuốn sách tài liệu tiếng Anh dành cho cán bộ chiến sĩ làm công tác xuất nhập cảnh.
Cuốn sách với các từ ngữ thông dụng hàng ngày, dễ hiểu, dễ tiếp cận đã giúp cho cán bộ chiến sĩ tự tin hơn trong giao tiếp khi làm thủ tục xuất nhập cảnh.
Công trình này thì là một cuốn sách dày 300 trang, có nội dung là về các cái câu giao tiếp của cán bộ chiến sĩ tại cửa khẩu, cũng như là các cái kiến thức cơ bản về luật xuất nhập cảnh cũng như là luật xuất nhập cảnh của Việt Nam.
Công trình sau khi hoàn thành thì đã được cán bộ chiến sĩ đón nhận và đánh giá rất là cao, luôn gắn liền với cả các nhiệm vụ công tác hàng ngày của cán bộ chiến sĩ.
Bên cạnh việc không ngừng nâng cao chất lượng phục vụ nhân dân, xây dựng nguồn nhân lực giỏi về nghiệp vụ, Đảng ủy lãnh đạo Cục Quản lý xuất nhập cảnh cũng luôn quan tâm, coi trọng nâng cao trình độ ngoại ngữ cho cán bộ chiến sĩ, nhất là lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ tại các cảng hàng không quốc tế và lực lượng an ninh trên không. Đây cũng là một trong những cái tiêu chí khi mà chúng tôi xây dựng lực lượng quản lý xuất nhập cảnh là phải có trình độ ngoại ngữ đáp ứng được yêu cầu thực tế trong quá trình thực hiện nhiệm vụ. Và ở mỗi cái chuyên ngành, ví dụ như chuyên ngành về lực lượng xuất nhập cảnh chúng tôi thì cũng có những cái tính chuyên biệt trong cái trình độ ngoại ngữ. Thì
Chúng tôi cũng đã xây dựng kế hoạch trong nhiều năm nay, từ những năm 2010 cho đến nay cũng được mười mấy năm để trau dồi cái kiến thức ngoại ngữ cho cán bộ chiến sĩ ngày càng nâng cao hơn nữa. Công trình biên soạn tài liệu tiếng Anh dành cho cán bộ chiến sĩ làm công tác xuất nhập cảnh của đồng chí Ma Thị Thu Hằng là một trong nhiều sáng kiến có tính đột phá.
Góp phần vào công cuộc cải cách hành chính lĩnh vực xuất nhập cảnh.
Với những thành tích tiêu biểu trong công tác, đồng chí vinh dự là một trong 10 gương mặt trẻ xuất nhập cảnh tiêu biểu toàn quốc năm 2023.